Có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, trong đó liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày, hoặc có giấy xác nhận đã được điều trị khỏi bệnh COVID-19, xét nghiệm PCR có kết quả âm tính thì được về nhà cách ly tại nhà. Đối với người đã tiêm mũi 1 vaccine phòng COVID-19 thì thực hiện cách ly tập trung 7 ngày kể từ ngày về địa phương thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày 1, ngày thứ 3 bằng test nhanh kháng nguyên, ngày thứ 7 xét nghiệm bằng phương pháp PCR. Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì tiếp tục cách ly y tế tại nhà 7 ngày. Cả vạn người về Tây Nguyên. Ngày 3 tháng 10, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Đắk R'Lấp, Đắk Nông cho biết, trong tối mùng 2 tháng 10, có gần 10.000 công dân các tỉnh phía Nam di chuyển bằng xe máy về các tỉnh Tây Nguyên qua chốt kiểm soát dịch bệnh Cai Chanh thuộc xã Đắk Ru. Từ chiều mùng 2 tháng 10 và mùng 3 tháng 10, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an các tỉnh tổ chức dẫn đường cho hàng ngàn công dân chạy xe máy về quê.
Trên đường về quê, người dân được các nhà hảo tâm tiếp sức bánh mì, bánh bao, trứng, sữa, nước suối.
Lực lượng chức năng lập danh sách người dân theo từng tỉnh, liên lạc với địa phương nơi có người dân về quê để bàn phương án hỗ trợ đưa người dân về từng địa phương, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Còn ở Đắk Lắk, số lượng người dân về quá đông, ước tính còn khoảng 120.000 người ở các tỉnh phía Nam và có rất nhiều người muốn trở về.
Tỉnh đã chỉ đạo các sở, ngành, địa phương khẩn trương tham mưu cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh và Ủy ban nhân dân tỉnh về kế hoạch tiếp nhận công dân từ vùng có dịch trở về địa phương phù hợp với tình huống mới.
Trong đó có việc thu phí cách ly tập trung 120 đồng một người một ngày.
Tỉnh cũng nhận thông tin là trong ngày 3 tháng 10, có hơn 2.000 công dân Đắk Lắc.
đang từ tỉnh Bình Dương trở về quê.
Đồng Nai, về vì trụ không nổi.
Trong những ngày đầu tháng 10 đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai hỗ trợ hơn 7.000 người dân ở trọ trên địa bàn về quê.
Những người này cho biết sau gần 3 tháng ở trong khu vực phong tỏa, không ra khỏi phòng trọ trong thời gian dài, rất ngột ngạt và không thể bám trụ nổi, nên buộc phải tìm cách để về quê.
Cũng có những người đón con vào chơi thời gian nghỉ hè rồi mắc kẹt 3 tháng nay, giờ muốn đưa con về lại quê.
Để đến trường trong năm học mới.
Ông Nguyễn Văn Thuộc, Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu cho biết, chính quyền đã tuyên truyền, vận động, thuyết phục bằng nhiều hình thức khác nhau, nhưng người dân không đồng ý ở lại.
Do vậy địa phương buộc phải để người dân về quê.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, người dân được chia thành ba đoàn về miền Trung, miền Tây và Tây Nguyên.
Ở mỗi đoàn, lực lượng chức năng bố trí xe chuyên dụng đi theo dẫn đường hỗ trợ người dân.
Khi được lực lượng chức năng đưa về, công nhân lao động gieo hò vui mừng.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai cũng vận động, nhắn nhủ, khuyến cáo người dân trong quá trình di chuyển trên đường bình tĩnh, an toàn.
Ngoài việc hàng ngàn người dân đi xe máy về quê, thì tỉnh Đồng Nai cũng tổ chức đưa người dân ở một số tỉnh về quê bằng ô tô.
Dự tính ngày 3 tháng 10 và trong những ngày tới sẽ hỗ trợ gần 1.000 công dân về quê tại các tỉnh Ninh Bình, Bình Định và Phú Yên.
Miền Tây kích hoạt các khu cách ly.
Hoãn nới giãn cách. Hàng chục ngàn người dân tự phát trở về quê khiến các tỉnh miền Tây lập tức chỉ đạo cho kích hoạt ngay các khu đón tiếp.
Nhằm sang lọc để đưa người dân vào các khu cách ly tập trung.
Đáng chú ý, ngay trong chiều mùng 3 tháng 10, Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau đã ký quyết định tạm ngưng nới lỏng giãn cách xã hội xuống chỉ thị 19.
Trước đó Cà Mau dự tính từ giờ ngày bốn tháng 10 sẽ từ chỉ thị 15 nới lỏng xuống chỉ thị 19.
Lý do là từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 10, có hơn 6 người về Cà Mau.
Qua sàng lọc hơn 1 người, có 25 người dương tính với covid mười chín.
Theo ông Đồng Hoàng Dũng, Chánh văn phòng, người phát ngôn của Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Chỉ trong 2 ngày qua, đã có hơn 3 công dân tỉnh tự đi xe máy về quê và đã được đưa đi cách ly tập trung.
Hiện các cơ sở cách ly tập trung trên địa bàn cơ bản đảm bảo, nhưng trong vài ngày tới, Hậu Giang sẽ không đủ chỗ cách ly tập trung.
Tỉnh dự kiến phối hợp với các tỉnh gửi văn bản kiến nghị Thủ tướng yêu cầu tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Long.
Không để bà con tự ý về quê bằng xe máy như mấy ngày qua.
Sau mười năm ngày, các địa phương xem xét tình hình và có phương án đón rước bà con.
Theo Công an thành phố Cần Thơ, tính đến 13 h ngày 3 tháng 10, Cần Thơ đã tiếp nhận 2.306 công dân từ các tỉnh khác về.
Trong số này, công dân quận Cái Răng là nhiều nhất với 1.097 người.
Trước đó ngày hai tháng mười, với việc người dân di chuyển từ các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Nhất là từ tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai.
Về tăng đột biến, Chủ tịch Ubnd tp yêu cầu.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy quân sự thành phố, Chủ tịch Ubnd quận, huyện chủ trì.
Phối hợp với Sở Y tế và các ngành có liên quan khẩn trương kích hoạt thêm các khu cách ly tập trung.
Đảm bảo sẵn sàng tiếp nhận công dân về từ vùng có dịch bệnh covid mười chín theo đúng quy định, hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại tp hcm, theo một lãnh đạo của phòng cảnh sát giao thông pc 8 công an tp hcm.
Ngay trong ngày 3 tháng 10, tại các chốt kiểm soát ở cửa ngõ thành phố, lực lượng chức năng đã hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho nhiều người dân đảm bảo đủ điều kiện được qua chốt để về quê.
Người dân có đủ điều kiện về tiêm vaccine, xét nghiệm âm tính thì được lực lượng chức năng hỗ trợ cho qua chốt.
Đội cảnh sát giao thông Bình Triệu đã gửi tặng người dân khó khăn 500 phần quà, gồm nước suối, sữa tươi, khẩu trang, nước sát khuẩn.
Một số trường hợp có hoàn cảnh khó khăn còn được cảnh sát giao thông hỗ trợ tiền mặt 500.000 đồng để tiếp sức cho người dân trên đường về quê.
Tp hcm vẫn duy trì các chốt cửa ngõ và chốt giáp danh với các địa phương để kiểm soát người qua lại.
Quý vị và các bạn thân mến, dù đã rất nỗ lực, nhưng trước làn sóng người về quê tự phát gia tăng rất cao.
Nhiều địa phương ở miền Tây đã phải kêu cứu do quá tải đáp ứng cách ly, kiểm soát y tế.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất. Mời quý vị cùng chú ý đón xem. Còn bây giờ.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.